Bản, Singapore, Indonesia. Ngày 5 tháng 5, Indonesia báo cáo thêm 7 ca mắc mới, nâng tổng số trẻ nhiễm bệnh ở nước này lên 10 trường hợp, trong đó 3 ca đã tử vong. Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết, tính đến mùng 1 tháng 5, ít nhất 228 ca bệnh tại 20 quốc gia đã được báo cáo cho cơ quan này.
Ngoài ra, 50 trường hợp khác nghi ngờ đang chờ kết luận.
Các nhà khoa học cho rằng những con số này có thể chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Vì nhiều quốc gia bắt đầu tăng cường giám sát dịch bệnh.
Hiện bệnh viêm gan vẫn đang được tăng cường giám sát.
Không chỉ tại những quốc gia đã ghi nhận số ca mắc mà còn cả tại Việt Nam.
Đây được coi là một bệnh khá nguy hiểm và vẫn đang trong quá trình tìm hiểu nguyên nhân của bệnh.
Các bậc phụ huynh thời gian này hãy đặc biệt chú ý đến những biểu hiện khác thường của trẻ về mặt sức khỏe.
Nếu có những dấu hiệu khả nghi, hãy báo với cơ quan y tế gần nhất để được theo dõi và chữa trị kịp thời.